Có đầy bụng cho nên là bác sĩ đã diệt trừ HP.
Cộng với điều trị những cái tổn thương viêm.
Và bạn đã được cải thiện triệu chứng.
Tuy nhiên bây giờ triệu chứng nó lại xuất hiện trở lại.
Và những cái nó vẫn còn nguyên như thế.
Vậy thì cái vấn đề còn nguyên như thế.
Thì tôi cũng chưa hiểu được.
Vậy thì đó là những cái tổn thương phát hiện được trên nội soi.
Hay còn nguyên đây là những cái triệu chứng đau bụng, đầy bụng.
Mà tự bạn cảm thấy.
Nếu như đau bụng, đầy bụng mà tự bạn cảm thấy.
Mà không phải là những cái tổn thương phát hiện trên nội soi.
Hay là HP cũng lại chỉ phát hiện.
Theo những cái phương pháp rất là không có giá trị.
Thì rõ ràng cái bằng mọi giá để diệt trừ HP lần nữa là không nên.
Vấn đề là những cái thăm dò để phát hiện sự hiện diện của HP.
Thì chúng ta có khá là nhiều.
Như là test trên xét nghiệm máu.
Rồi test nhanh khi làm nội soi.
Sinh thiết để phát hiện HP.
Và test thở.
Đó là bốn cái phương pháp.

Ngoài ra thì chúng tôi còn có những cái khác.
Như là test tìm HP trong phân.
Hay là nuôi cấy vi khuẩn HP.
Những phương pháp đó hiện đang ít áp dụng.
Thì trong số 4 phương pháp.
Thì cái phương pháp mà có giá trị phát hiện HP tin cậy hơn cả.
Đó là test hơi thở.
Là test hơi thở.
Nó vừa có giá trị định lượng.
Cho nên khi theo dõi đáp ứng của điều trị.
Thì người ta sẽ làm cái test hơi thở.
Để đánh giá.
Và với bất kể một xét nghiệm gì.
Mà khi trả lời bằng con số.

Sau điều trị cũng lại trả lời bằng con số.
Thì sẽ so sánh con số sau điều trị.
Với con số trước điều trị.
Để nói lên là cái thành công có đến hay không.
Rõ ràng là nó có đi xuống.
Nó vẫn còn dương tính nhưng nó tiệm cận gần.
Với cái giá trị âm tính.
Thì rõ ràng cái mức độ lo lắng về nó đâu có.
Còn lại nếu như chỉ dựa vào.
Cái triệu chứng đau bụng, đầy bụng.
Khó chịu, nó lặp đi lặp lại.
Thì đó là câu chuyện xảy ra.
Thường ngày trong cuộc sống.
Do stress trong công việc.
Do thay đổi chế độ ăn uống.
Thậm chí chỉ cần thức đêm một hôm.
Ngày hôm sau lại thấy đau bụng, đầy bụng.
Tuy nhiên nếu như cái đau bụng, đầy bụng.
Nó chỉ diễn ra rất là ngắn.
Thì không cần thiết phải điều trị.
Vấn đề là.
Nếu như triệu chứng nó diễn biến kéo dài.
Thì sẽ cần thiết phải chữa.
Và cần thiết phải tìm hiểu.
Vậy thì kéo dài là bao lâu?
Là 2 tuần.
Nếu như triệu chứng đau bụng, đầy bụng, chướng bụng.
Nó cứ kéo dài triền miên 2 tuần.
Thì lúc đó cần thiết phải thăm dò.
Và cần thiết phải điều trị ạ. Dạ vâng.
Đó là đáp án, đó là những tư vấn.
Từ phía Phó Giáo sư Vân Hồng.
Dành cho câu hỏi của bạn Minh Tùng ở Lạng Sơn.
Và hy vọng rằng bạn đã lắng nghe được.
Lời giải đáp này để có định hướng tốt hơn.
Cho sức khỏe của mình.
Một khán giả ở Hải Phòng.
Bạn Lê Hà.
Bạn có nhờ Tú chuyển câu hỏi này.